Từ tối và đêm nay sang ngày mùng 2.
Khối không khí lạnh có khả năng tăng cường yếu trở lại.
Gây ra mưa nhỏ vài nơi.
Tập trung ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Tuy nhiên, nhiệt độ sẽ không giảm nhiều.
Cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ là từ 21 cho đến 24 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4.
Không khí lạnh sẽ di chuyển nhanh ra khu vực phía đông.
Nên thời tiết sẽ tiếp tục có xu hướng tốt dần.
Mưa rứt và nhiệt độ sẽ tăng dần nhẹ.
Trời chủ yếu chỉ còn rét về đêm và sáng.
Ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong ngày mai có mưa vài nơi.
Về đêm và sáng trời nhiều mây hơn.
Sương mù và sương mù nhẹ sẽ xuất hiện.
Ở diện giải rác.
Trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất là 21 hai mươi bốn độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày mùng 3 mưa sẽ dứt.
Và nhiệt độ sẽ tăng tuyến tính.
mỗi ngày từ 1 cho đến 2 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời ấm dần.
Tại khu vực từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong 24 giờ tới.
Phổ biến là ít mưa.
Tập trung ở phần phía nam của khu vực.
Ban ngày giảm mây, trời còn nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến là 22 hai mươi năm độ.
Có nơi cao hơn.
Và sang 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết trên khu vực sẽ tốt dần lên.
Và nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ở phần phía Bắc còn có mưa rào rải rác.
Trong đêm nay và sáng mai.
Trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây sẽ trở thành trạng thái tốt dần.
Mưa rứt với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ phổ biến là 27 cho đến.
mươi độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng lên mức là 28 cho đến 30.
độ trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục.
Trong thời kỳ mùa khô.
Thời tiết ổn định và duy trì trạng thái.
Thời tiết không mưa, ngày trời nắng.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến là 27 cho đến 30 độ.
Trong ngày mai và tăng lên mức.
Là 28 ba mươi một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Về đêm và sáng sớm.
Trời vẫn còn rét nhẹ.
Đối với khu vực Nam Bộ.
Thời tiết ở trên khu vực này.
Chủ yếu là không mưa.
Nhiệt độ hầu như là ít biến động.
Trời có nắng nhiều và nhiệt độ ở mức là
Cho đến 34 độ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ, cục bộ có nơi có nắng nóng nhẹ.
Với nhiệt độ lên trên 35 độ.
Ban đêm và sáng sớm trời mát mẻ.